Pháp lý, nhiệm vụ, quyền hạn của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến. Theo đó, Ủy ban Kinh tế đưa ra 3 phương án về vấn đề này.
Cụ thể, phương án 1 là để Ủy ban Chứng khoán Nhà nước trực thuộc Bộ Tài chính như phương án Chính phủ đã trình.
Nhưng có bổ sung một số quyền hạn, nhiệm vụ cho ủy ban này.
Phương án 2 là Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vẫn trực thuộc Bộ Tài chính.
Nhưng cần tăng thêm tính độc lập và quyền như Ủy ban Chứng khoán Nhà nước thay Bộ Tài chính.
Thực hiện chức năng đại diện chủ sở hữu nhà nước đối với sàn giao dịch chứng khoán.
Phương án 3 là Ủy ban Chứng khoán Nhà nước độc lập, trực thuộc Chính phủ.
Có quyền chủ động xây dựng chiến lược, đề xuất chính sách với chính phủ về chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Cho ý kiến về vấn đề này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ đồng tình với phương án 1 mà báo cáo của Ủy ban Kinh tế nêu ra.
Tôi thấy là theo cái giải trình tôi thống nhất cũng như cái phương án 1.
Nhưng mà tăng thẩm quyền cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Còn bây giờ nói phương án 2, phương án 3 là nó.
Tương thích nó với quốc tế.
Tôi nói mình có nhiều cái Việt Nam chưa có tương thích với quốc tế đâu.
Việt Nam có đặc điểm riêng Việt Nam và cái gì nó ổn định rồi thì chúng ta phát triển.
Cái gì nó quá bất hợp lý, bất cập thì chúng ta sửa.
Chứ đừng có nói để phương án 3 là độc lập là nó trái với tinh thần nghị quyết Trung ương.
Thành ra tôi thấy thôi chính phủ người ta cũng thống nhất trình rồi.
Thì tôi ủng hộ cho phương án 1.
Nhưng phải tăng thẩm quyền cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Để ổn định cái thị trường tài chính.
Thì Ủy ban Chứng khoán là trực thuộc Bộ Tài chính.
Báo cáo đồng chí là rõ như vậy.
Và đồng tình là có bổ sung thêm một số quyền cho phù hợp.
Nhưng vậy phù hợp với hệ thống pháp luật cũng như là các cái quy định của Đảng. Đấy.
Và cũng giữ mối quan hệ.
Tức là quan hệ giữa bộ và ủy ban ấy là như hiện nay thôi.
Không nâng cấp lên coi như là lại thủ tướng.
Bổ nhiệm. Mà các đồng chí đấy là thì cho nó rõ.
Đồng quan điểm, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Nhấn mạnh đến tầm quan trọng của việc giữ vững sự ổn định tài chính.
Kinh tế, tiền tệ, nên việc để Ủy ban Chứng khoán Nhà nước trực thuộc Bộ Tài chính là cần thiết.
Đảm bảo cho được Bộ trưởng Bộ Tài chính phải chịu trách nhiệm.
Trong cái việc là quản lý cái lĩnh vực tài chính và kể cả thị trường tài chính.
Nếu như được thì các đồng chí tính xem cái đề án của Chính phủ.
Có thêm những cái nhắc nhở thêm vào trong luật hoặc là tài liệu văn bản dưới luật cũng trong tài liệu hướng dẫn.
Thì tôi đề nghị là phải rõ cái vai này. Đấy.
Và nên giao cho là Bộ Tài chính là chịu trách nhiệm.
Và quyết định cái mô hình tổ chức để hoạt động cho nó linh hoạt.
Giải trình về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng cho rằng.
Phương án 1 là phù hợp, đồng thời cho biết Bộ Tài chính đã dự thảo.
Và sẽ bổ sung các quy định nhằm.
Tăng thêm quyền hạn, nhiệm vụ cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Sáng nay tại Lai Châu, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc đưa công trình thủy điện Lai Châu vào danh mục công trình quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
Dự buổi lễ còn có đại diện lãnh đạo tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu.
Tại buổi lễ, đại diện Bộ Công an đã công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc đưa công trình nhà máy thủy điện Lai Châu vào danh mục công trình quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia.
Thông báo phân công nhiệm vụ các đơn vị triển khai quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về bảo vệ công trình quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia, nhà máy thủy điện Lai Châu.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã đánh giá cao vị trí, vai trò.
Và tầm quan trọng của công trình thủy điện Lai Châu đối với sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước cũng như tỉnh Lai Châu.
Vì vậy, việc đảm bảo an ninh, an toàn công trình nhà máy thủy điện Lai Châu cần được đặt lên hàng đầu.
Đồng chí cũng đề nghị cấp ủy và chính quyền các cấp tỉnh Lai Châu, tập đoàn điện lực, lực lượng công an, quân đội.
Và các đơn vị chức năng phải thường xuyên phối hợp trong công tác tuyên truyền, phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chủ động xây dựng các phương án đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, không để tình huống đột xuất bất ngờ xảy ra.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng đề nghị Cục An ninh Kinh tế Công an tỉnh Lai Châu kịp thời trao đổi tình hình.
Về âm mưu, phương thức thủ đoạn hoạt động của các thế lực thù địch và các loại tội phạm.
Để nâng cao nhận thức và tinh thần cảnh giác cho cán bộ công nhân viên nhà máy.
Tham mưu và hướng dẫn Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Công ty Thủy điện Sơn La có phương án chủ động bảo vệ cán bộ và tài sản.
Khi có tình huống xấu xảy ra, bằng mọi cách đảm bảo an ninh tuyệt đối cho nhà máy thủy điện Lai Châu, công trình quan trọng liên quan tới an ninh quốc gia.
Trước đó trong chiều qua ngày 11 tháng 8, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến kiểm tra các mặt công tác tại Công an tỉnh Lai Châu.
Tại buổi làm việc, Công an tỉnh Lai Châu đã báo cáo tình hình các mặt công tác 6 tháng đầu năm 2019 của đơn vị.
Công an Lai Châu đã tham mưu có hiệu quả cho cấp ủy chính quyền địa phương các giải pháp bảo vệ an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Nhờ đó, an ninh biên giới, an ninh tôn giáo, an ninh nội bộ, an ninh thông tin, an ninh kinh tế và an ninh các vấn đề xã hội khác trên địa bàn được giữ vững.
Trật tự an toàn xã hội được đảm bảo, hoạt động tội phạm và vi phạm pháp luật và tệ nạn xã hội được kiềm chế, trên địa bàn không có tội phạm có tổ chức mang tính xã hội đen.
Tội phạm ma túy giảm so với cùng kỳ năm 2018. Công tác quản lý nhà nước về trật.
tội phạm ma túy giảm so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám
Đạt được những kết quả quan trọng. Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đánh giá cao kết quả Công an Lai Châu đã đạt được trong thời gian qua. Thời gian tới, Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu Công an tỉnh Lai Châu tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình an ninh trật tự, tiếp tục làm tốt chức năng tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương trong đảm bảo an ninh trật tự, đẩy mạnh công tác nghiệp vụ, triển khai quy định mới về công tác nghiệp vụ cơ bản, tiếp tục làm tốt công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, quan tâm công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, thường xuyên quan tâm xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, làm tốt công tác đưa công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, làm tốt công tác bảo vệ chính trị nội bộ, phục vụ công tác nhân sự Đại hội Đảng các cấp, triển khai sớm kế hoạch bảo vệ Đại hội Đảng các cấp.

tội phạm an ninh trật tự đẩy mạnh công tác nghiệp vụ triển khai xây dựng đảng các cấp triển khai xây dựng đảng các cấp triển khai xây dựng đảng các cấp